Nhiều nam giới tin rằng dương vật càng lớn sẽ càng hấp dẫn đối tác. Vậy điều này có đúng hay không?
Bài viết của thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Đức, khoa phẫu thuật tiết niệu nam học, Bệnh viện Đa khoa Sinh Pôn dưới đây sẽ đưa ra lời khuyên đúng đắn cho nam giới.
Theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Đức, kích thước dương vật của mỗi nam giới là không giống nhau.
Nghiên cứu cho thấy đường kính dương vật người Việt Nam khi cương cứng là khoảng 11 đến 13 cm, chu vi xấp xỉ khoảng 8 cm và 6,5 cm lúc bình thường.
Tuy nhiên, nếu dương vật của bạn nhỏ hơn kích thước này thì đừng lo lắng, dương vật chỉ được coi là ngắn khi cương cứng dưới 8 cm, khi dưới 4 cm lúc xỉu.
Thực tế, kích thước của dương vật không quá quan trọng khi quan hệ tình dục.
Cuộc vui có thành công hay không chủ yếu phụ thuộc vào khả năng cương dương, thời gian giao hợp, kỹ thuật yêu, sự tự tin của người đàn ông và tình cảm giữa hai người.
Kích thước của dương vật cũng không ảnh hưởng tới khả năng sinh sản mà phụ thuộc vào số lượng và chất lượng tinh trùng.
Vì vậy, kích thước của dương vật không ảnh hưởng nhiều đến chức năng sinh lý nam giới, chỉ thực sự đáng lo ngại nếu nó quá ngắn, quá nhỏ.
Theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Đức, chế độ ăn uống giúp kích thích dương vật.
Tăng kích thước của cậu nhỏ bằng cách ăn uống lành mạnh, tránh ăn chất béo, thực phẩm chứa nhiều cholesterol và khi lạm dụng chất kích thích như rượu, bia sẽ làm tổn thương động mạch của bạn.
Gián tiếp làm giảm lưu lượng máu đến dương vật và giảm kích thước của nó một cách đáng kể.
Vì vậy, muốn làm tăng kích thước dương vật, bạn không nên và cần hạn chế sử dụng các thức ăn nhiều dầu mỡ, tránh xa các chất kích thích như cà phê, trà, bia và rượu.
Nếu đàn ông bị béo phì cùng mỡ bụng quá nhiều sẽ làm kích thước của cậu nhỏ mất cân đối so với kích thước của cơ thể.
Khi lớp mỡ trên xương mu càng dày sẽ làm dương vật ngắn lại, trong khi chiều dài dương vật không thay đổi.
Một số loại thực phẩm hàng ngày giúp tăng kích thước dương vật.
Thứ nhất là chuối. Trong chuối có hàm lượng kali rất lớn, nó có tác dụng tốt đến tim, giúp tim hoạt động bơm máu đến toàn bộ cơ thể tốt hơn.
Từ đó, việc bơm máu đến dương vật cũng tốt hơn rất nhiều và dương vật được cung cấp đủ lượng máu cần thiết để phát triển tốt nhất.
Ăn chuối còn giúp cơ thể giữ nồng độ natri ở mức trung bình thấp, giúp ngăn ngừa các bệnh lý về tim mạch và một số bệnh liên quan đến tim mạch như tăng huyết áp, rối loạn mỡ máu.
Thứ hai là cá hồi. Trong cá hồi có chứa hàm lượng chất béo rất cao như omega 3, những loại chất béo này tốt cho sức khỏe, giúp làm cho độ nhớt trong máu thấp hơn, từ đó việc lưu thông máu trong cơ thể tốt hơn.
Cá hồi cung cấp một hàm lượng rất lớn các chất vi lượng, giúp cho sự hình thành của tinh trùng diễn ra mạnh mẽ, các chú tinh binh của chúng ta sẽ khỏe mạnh hơn, ít bị biến dạng hơn.
Thứ ba là hành tây. Mặc dù đã được nghiên cứu từ rất lâu, các nhà nghiên cứu cho thấy tầm quan trọng của hành tây trong việc góp phần vào làm to dương vật, kích thước của dương vật.
Tăng lên nhanh chóng. Ngoài ra, hành tây cũng hỗ trợ ngăn ngừa sự đông máu. Điều này mang lại lợi thế rất lớn để tăng cường lưu thông máu đến tim và dương vật.
Thứ tư là rau bina. Trong rau bina có chứa một hàm lượng axit folic rất lớn, đóng vai trò quan trọng trong tăng dòng chảy tự nhiên của máu đến các mạch máu ngoại biên và ngăn ngừa quá trình xơ vữa động mạch.
Trong một vài nghiên cứu khác, người ta cũng thấy rằng axit folic giúp cải thiện sự cương cứng ở những người bệnh nhân mắc rối loạn cương dương.
Ngoài ra, rau bina còn có nhiều magie giúp cải thiện nồng độ testosterone, làm tăng ham muốn tình dục ở nam giới.
Acid folic trong rau bina còn giúp cải thiện sự cương cứng ở những bệnh nhân mắc rối loạn cương dương.
Thứ năm là cà phê. Trong cà phê có chứa caffeine được biết là giúp chữa rối loạn cương dương.
Nghiên cứu chỉ ra rằng nếu một ngày uống từ 2 đến 3 ly cà phê có thể giúp điều trị rối loạn cương dương.
Cà phê cũng làm giãn mạch máu ở mô cương dương vật, do đó nó giúp cải thiện kích thước của dương vật.
Mặc dù những loại thực phẩm kể trên giúp ích cho sự phát triển của dương vật.
Nhưng nếu chỉ ăn một mình những loại thực phẩm này thì sẽ không đủ để giúp làm to dương vật đồng đều nhất.
Bạn phải có chế độ ăn uống đầy đủ, không ăn những thức ăn vặt, kết hợp ăn rau, trái cây, ngũ cốc và thịt nạc.
Điều này giúp cơ thể bổ sung các chất dinh dưỡng đầy đủ.
Các bài tập thể dục giúp tăng kích thước dương vật. 1.
Kéo dương vật bằng lực để tăng kích thước dương vật.
Tác dụng của phương pháp này là làm giãn dây chằng treo dương vật và từ đó làm tăng chiều dài của dương vật.
Cách thực hiện, bạn dùng tay cầm vào quy đầu, sau đó từ từ kéo dương vật ra phía trước và giữ nguyên trong vòng 10 giây.
Sau đó, kéo sang bên trái khi bạn cảm nhận được lực ở bên trái và cũng để lại 10 giây.
Lặp lại các bước này một lần 2 ngày, mỗi lần kéo dài 5 phút.
Thứ hai, thường xuyên massage cho dương vật.
Việc massage dương vật thường xuyên làm tăng khả năng giãn nở các mô cương trong thân của dương vật.
Tập luyện càng nhiều thì các mô cương càng phát triển to và dài hơn.
Cách thực hiện: dùng ngón trỏ và ngón cái tác động một lực vừa phải lên dương vật.
Vuốt dọc từ gốc dương vật đến quy đầu, mỗi ngày làm 1 đến 2 lần và mỗi lần trong vòng 10 đến 15 phút.
Thứ ba là chườm ấm cho dương vật.
Bạn chỉ cần dùng khăn ấm và ẩm đắp lên vùng gốc dương vật khoảng 2 đến 3 phút.
Khăn ấm giúp các mạch máu giãn nở và tăng lưu thông máu đến dương vật. Thứ.
Tắm nước ấm.
Nhiệt độ lạnh làm cho kích thước của cậu nhỏ bị co lại và nếu điều này xảy ra thường xuyên.
Thì chiều dài và chu vi của dương vật cũng sẽ giảm dần theo từng ngày.
Cách dễ nhất để không làm cho súng ống bị yếu đi là giữ cho cơ thể bạn ở nhiệt độ ấm và ổn định.
Cũng theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Đức, giảm cân cũng sẽ giúp cải thiện kích thước của dương vật.
Bởi một phần của dương vật bị che phủ bởi lớp mỡ trên xương mu.
Vì vậy, việc giảm cân sẽ làm giảm độ dày của lớp mỡ.
Này, dương vật của chúng ta sẽ dài ra tầm 1 đến 1,5 cm.
Thạc sĩ bác sĩ cũng cho biết, hút thuốc lá không chỉ là nguyên nhân gây ung thư phổi, lao phổi.
Ảnh hưởng đến sức khỏe mà làm cho xu hướng gây tắc nghẽn động mạch tăng.
Dẫn đến làm chậm lưu lượng máu đến các cơ quan trong cơ thể, đặc biệt là dương vật.
Dương vật của bạn nam không thể phát triển bình thường vì điều này.
Một nghiên cứu được thực hiện bởi một nhóm các nhà nghiên cứu Cambridge đã tiết lộ rằng.
Một số người có một mã di truyền độc đáo giúp họ duy trì trọng lượng cơ thể.
Trong suốt cuộc đời của họ.
Mặc dù nghiên cứu trước đây đã làm sáng tỏ ảnh hưởng di truyền đối với bệnh béo phì.
Nhưng thay vào đó, nghiên cứu gần đây lại tập trung vào tình trạng gầy.
Nhóm nghiên cứu đã so sánh DNA của khoảng 14.000 người và tách thành các nhóm cân nặng khác nhau.
Để tìm ra các gen có thể ảnh hưởng đến cân nặng của một người.
Một vị giáo sư tại Viện Khoa học Chuyển hóa Wellcome MRC tại Đại học Cambridge.
Đã dẫn đầu cuộc nghiên cứu hỗ trợ bởi Hội đồng Nghiên cứu châu Âu.
Và Wellcome.
Mục tiêu của nghiên cứu là kiểm tra cách thức và lý do tại sao.
Một số người dễ dàng có thân hình mảnh mai hơn những người khác.
Các nghiên cứu trước đây đã chỉ ra các gen bị lỗi là nguyên nhân gây ra tình trạng béo phì nghiêm trọng.
Thường xảy ra từ khi còn trẻ.
Tuy nhiên, nghiên cứu cụ thể này đã gợi ý rằng sự kết hợp của các gen gầy.
Hay nói đúng hơn là sự vắng mặt của các gen liên quan đến béo phì.
Có thể giúp một người sở hữu thân hình mảnh mai hơn những người khác.
Giáo sư và nhóm của ông.
Phối hợp với tiến sĩ của Wellcome.
Đã thu nhập và so sánh DNA của khoảng 14.000 người tham gia.
Trong đó có 1.622 người là những người gầy.
Tình nguyện viên được xếp vào thể loại béo phì nghiêm trọng.
Và 10.433 người còn lại có cân nặng bình thường.
DNA của con người được tạo thành từ một chuỗi các phân tử được gọi là cặp bazơ.
Các chữ cái A, C, G và T đại diện cho các cặp cơ sở và các chuỗi của chúng.
Tạo nên vùng di chuyển liên quan trực tiếp đến cân nặng.
Các gen của chúng ta quy định cách cơ thể chúng ta hoạt động và các biến thể.
Chẳng hạn như các đặc điểm như màu mắt, màu tóc và tất nhiên cân nặng.
Nhóm nghiên cứu trước đó đã tìm ra một số biến thể di chuyển có liên quan đến bệnh béo phì.
Tuy nhiên, nghiên cứu gần đây đã phát hiện ra các vùng di truyền mới.
Có thể là nguyên nhân dẫn đến tình trạng gầy khỏe mạnh.
Bốn khu vực mới vừa được phát hiện trên gen di truyền của con người.
Có tác động trực tiếp tới cân nặng của trẻ sơ sinh.
Cung cấp bằng chứng về cân nặng khi sinh có liên quan đến sức khỏe lúc trưởng thành.
Khi nghiên cứu và so sánh DNA của những người tham gia.
Giáo sư này và nhóm của ông đã tìm thấy một số biến thể di truyền trước đây.
Đã được xác định là gây ra bệnh béo phì.
Tuy nhiên, nghiên cứu gần đây đã tiết lộ các vùng di truyền mới.
Một số trong số đó được cho là nguyên nhân gây ra bệnh béo phì nghiêm trọng.
Trong khi những vùng khác được cho là có vai trò gây ra tình trạng gầy khỏe mạnh.
Để tìm hiểu xem các gen này có ảnh hưởng đến cân nặng của một người như thế nào.
Các nhà nghiên cứu đã tính đến tất cả các biến thể của di chuyển khác nhau.
Và đưa đến điểm số rủi ro di truyền.
Như họ đã nghi ngờ, những người béo phì có điểm số nguy cơ di chuyển cao hơn.
Khiến họ có nhiều khả năng bị thừa cân hơn những người có cân nặng bình thường.
Mặt khác, những người gầy có điểm số rủi ro di truyền thấp hơn đáng kể.
Họ cũng thiếu các biến thể di truyền được biết là nguyên nhân gây ra bệnh béo phì.
Do đó, nghiên cứu đã chỉ ra rằng những người luôn gầy dù họ có ăn uống như thế nào đi nữa.
Cũng có một số gen quy định cân nặng của họ.
Kết quả nghiên cứu giúp xác nhận có ba khu vực đã được xác định trước.
Và bốn khu vực mới được phát hiện nằm trên gen di truyền có liên quan đến trực tiếp cân nặng.
Một trong những khu vực di truyền mới cũng liên quan đến huyết áp ở tuổi trưởng thành.
Cung cấp manh mối giữa cân nặng khi sinh và huyết áp.
Hai khu vực khác quyết định chiều cao khi trưởng thành.
Cho thấy sự góp mặt của gen tăng trưởng rất sớm kể từ khi phôi thai được hình thành và phát triển.
Mặc dù gen có thể xác định cân nặng của một người.
Nhưng điều đó không có nghĩa là người ta nên từ bỏ.
Một chế độ ăn uống lành mạnh.
Phân tích hơn 20.000 gen từ những mẫu mô mỡ của hơn 800 phụ nữ ở Anh.
Và của hơn 600 người khác đến từ Iceland.
Các nhà khoa học đã phát hiện thấy gen KLF14 có vai trò quan trọng.
Trong việc làm tăng nguy cơ mắc bệnh đái tháo đường và bệnh béo phì.
Tiến sĩ Tal Spector, người đứng đầu cuộc nghiên cứu cho biết.
Đây là nghiên cứu có quy mô đầu tiên cho thấy sự ảnh hưởng của gen.
Tới quá trình trao đổi chất trong cơ thể.
Cụ thể là nguy cơ.
Mắc bệnh đái tháo đường và bệnh béo phì.
Hiện khoảng 1 trên 10 người trưởng thành trên thế giới mắc bệnh béo phì.
Con số này gấp đôi so với những năm 1980.
Tại Mỹ, bệnh liên quan tới béo phì đã chiếm gần 10% ngân sách.
Dành cho y tế của quốc gia này. Còn ở Anh, 62% người trưởng thành mắc bệnh béo phì.